Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 20 h 50 phút tối ngày hôm nay.
Chuyên cơ không lực 1 chở Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đáp xuống sân bay quốc tế Nội Bài.
Bắt đầu chương trình tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đến sân bay quốc tế Nội Bài sau chuyến bay dài 21 tiếng đồng hồ.
Để tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un và có các hoạt động song phương với Việt Nam.
Bước xuống cầu thang máy bay, Tổng thống Donald Trump vẫy tay chào đông đảo mọi người đang có mặt.
Chào mừng ông tại sân bay.
Đón Tổng thống Donald Trump tại sân bay quốc tế Nội Bài có Ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Chu Văn Yêm, Đại sứ Việt Nam tại Mỹ Hà Kim Ngọc. Trong chuyến công du Việt Nam kéo dài tới ngày 28 tháng 2.
Tổng thống Donald Trump sẽ có các cuộc tiếp xúc với lãnh đạo cấp cao của Việt Nam.
Đây là lần thứ hai Tổng thống Donald Trump tới Việt Nam.
Tháng 11 năm 2017, ông đã thăm chính thức Việt Nam và tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC tại Đà Nẵng.